Theo thông tin từ Văn phòng Quốc hội, từ ngày 9 tới ngày 11 tháng 12 năm 2020, phiên họp thứ 51 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra tại phòng họp Tân Trào, nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu khai mạc cùng các phó chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung phiên họp.
Theo chương trình dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiến hành xem xét, cho ý kiến về việc chỉnh lý, tiếp thu dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Xem xét thông qua dự thảo pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn.
Và thành lập thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có việc thành lập Tòa nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định việc thành lập thành phố Phú Quốc và các phường thuộc thành phố Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang, thị trấn Tân Bình thuộc huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Các phường thuộc thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, thị trấn Vĩnh Thạch Trung thuộc huyện Châu Phú.
Thị trấn Cô Tô thuộc huyện Tri Tôn và thị trấn Vĩnh Bình thuộc huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về việc tổng kết kỳ họp thứ 10 và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 14.
Đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế năm 2020.
Xem xét thông qua chương trình hoạt động đối ngoại năm 2021 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến về chương trình hợp tác quốc tế của Hội đồng dân tộc, các ủy ban, các nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Kiểm toán Nhà nước và Văn phòng Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến về việc điều chỉnh vốn viện trợ nước ngoài năm 2020 của tỉnh Quảng Nam.
Công tác chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.